Hiện nay tội phạm về trật tự xã hội đang có dấu hiệu trẻ hóa.
Điều đáng lo ngại là chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhưng không ít thanh thiếu niên sẵn sàng lao vào ẩu đả, gây thương tích cho người khác.
Nếu không có các biện pháp đủ mạnh, đủ răng đe và hình thức xử lý nghiêm khắc của cơ quan chức năng thì hậu quả để lại rất khôn lường.
Chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ, hàng chục thanh niên của hai nhóm đối tượng tại xã Chí Công, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Đã sử dụng các loại hung khí tự tạo như mã tấu, dao, kiếm lao vào hỗn chiến, khiến Võ Tấn Lâm 17 tuổi.
Ngụ xã Chí Công bị đâm tử vong. Vụ việc xảy ra vào giữa tháng 7 năm 2022.
Hay như mới đây, cũng chỉ vì mâu thuẫn, nhóm của đối tượng Nguyễn Thanh Tài khoảng 30 đối tượng tại Hàm Thuận Bắc.
Đã lên mạng xã hội hẹn một nhóm đối tượng khác tại Phan Thiết để giải quyết mâu thuẫn.
Hai nhóm đối tượng này rất manh động, mang rất nhiều hung khí tụ tập, chạy dàn hàng trên đường tìm kiếm để đánh nhau.
Khiến Nguyễn Thái Trung 16 tuổi, trú tại phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Bị nhóm đối tượng Hàm Thuận Bắc tấn công gây thương tích trên cơ thể khoảng 10 vết chém.
Hậu quả để lại từ các vụ việc như trên là rất lớn bởi các đối tượng đang còn rất trẻ.
Chỉ trong khoảng từ 14 đến 18 tuổi, người thì mất mạng thương tích, người thì vướng vào vòng lao lý.
Và phải chịu sự trừng phạt nghiêm minh của pháp luật, mất đi tương lai phía trước.
Để lại nỗi đau rất lớn trong mỗi gia đình, cho các bậc làm cha làm mẹ.
Và ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương. Trước hết là phải nói công tác quản lý của gia đình là có cái sự buông lỏng, tức là để cho các đối tượng mà đi mà chơi tụ tập khuya đến 1 giờ 2 giờ sáng nhưng mà gia đình thì cũng không có quản lý. Từ đó thì nó dẫn đến cái việc mà các đối tượng tụ tập và bị các đối tượng xấu lôi kéo. Cái thứ hai về cái học vấn của các đối tượng.
Chủ yếu là tập trung ở các cái thanh thiếu niên, đa phần nó là nằm trong cái đối tượng mà hư, có nguy cơ vi phạm pháp luật.
Và đa số là đều là bỏ học để tập trung tụ tập ở các cái công viên, các tuyến đường trên địa bàn.
Bên cạnh những tác động từ gia đình, xã hội thì nguyên nhân chính tội phạm ngày càng trẻ hóa.
Là do thanh thiếu niên thường dễ bị lôi kéo kích động, ăn chơi đua đòi.
Kết bè kéo cánh và cùng rủ rê nhau tham gia các hành vi vi phạm pháp luật.
Thậm chí các đối tượng này không cần biết nguyên nhân của mâu thuẫn là gì.
Được rủ rê là sẵn sàng tụ tập mang theo hung khí đi giải quyết. Tài gọi điện kêu em là chạy về giúp Tài là đi vụ đánh nhau. Thì Tiến Tí chạy vô chở em về. Về xong thì về ba Phú Long á, thì qua đó thấy tập trung khoảng 30 người. Vũ khí rồi thì để ở dưới bụi rồi. Tí nữa đứng khoảng 50 phút thì anh em bắt đầu lấy đồ lên xe và đi tới nơi.
Cũng rất đáng báo động là.
Tình trạng giới trẻ sử dụng hoặc buôn bán trái phép chất ma túy.
Từ những vụ việc liên quan đến thuê nhà nguyên căn biệt thự để sử dụng ma túy.
Bay lắc cho thấy việc quản lý con em của các gia đình còn buông lỏng.
Chưa có sự giám sát về mặt thời gian dẫn đến các hành vi vi phạm pháp luật, vướng vào các tai tệ nạn xã hội.
vướng vào các tai tệ nạn xã hội

cũng rất đáng báo động là tỉnh
Để ngăn chặn các hành vi phạm pháp cho các em ở lứa.
Thanh thiếu niên thì công tác giáo dục từ gia đình, nhà trường và xã hội là quan trọng.
Trong đó, gia đình phải quan tâm giáo dục đạo đức lối sống, kiểm soát được các mối quan hệ xã hội.
Của chính con em mình để kịp thời phát hiện, chấn chỉnh những lệch lạc sai trái.
Bên cạnh đó, các tổ chức đoàn thể, chính quyền địa phương cũng cần có sự quan tâm.
Tạo ra các sân chơi lành mạnh để hướng các em vào một môi trường tốt, tránh.